các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có thể an tâm khi tái xuất, đi làm, cũng không cần lo lắng chuyện mình tái nhiễm mà mang bệnh về lây cho những thành viên trong gia đình chưa bị bệnh. Tuy nhiên vẫn phải chú ý việc rửa tay, nhất là khi trong nhà có người thuộc đối tượng nguy cơ mà chưa tiêm đủ hai mũi.
Vì khả năng mình mang virus trên bàn tay, chạm vào lan can, tay nắm cửa trong nhà.
Vì vậy đi làm về nhà rửa tay trước, rồi làm gì thì làm.
F thẻ xanh cũng có thể tham gia các hoạt động tình nguyện liên quan đến việc chăm sóc bệnh nhân covid mười chín an toàn.
Với một mức bảo hộ vừa phải.
Kêu gọi họ vì họ an toàn nhất, không lo chuyện bị nhiễm như người chưa bệnh.
Vì vậy cũng không có lý do gì cần sợ họ sẽ nguy hiểm cho người khác.
khi tham gia các hoạt động này rồi lại về với cộng đồng